Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ mới đây đã tiết lộ chi tiết kế hoạch của Liên Hợp Quốc nhằm tạo ba hành lang an toàn trên biển để xuất khẩu ngũ cốc từ Ukraine.
Tuy nhiên, sẽ mất một thời gian để tiến hành khai thác các cảng và thiết lập các hành lang biển này.
Về phía Nga, Ngoại trưởng Sergei Lavrov cho biết điều quan trọng là Ukraine phải rà phá bom mìn xung quanh các cảng của mình để các tàu thương mại tiếp cận.
Trong khi đó, Mỹ cũng đang phối hợp với các đối tác châu Âu để đưa 20 triệu tấn ngũ cốc ở Ukraine ra thị trường.
Nhằm giúp hạ giá lương thực.
Ngũ cốc sẽ được vận chuyển bằng đường sắt đến các hầm chứa tạm thời, xây dựng dọc theo biên giới với Ukraine.
Bao gồm cả ở Ba Lan, sau đó sẽ được bốc rỡ và chuyển lên các chuyến tàu khác nhau ở biên giới.
Tuy nhiên, theo Bộ Nông nghiệp Ukraine, cách tốt nhất để xuất khẩu ngũ cốc nhanh chóng trở lại là thông qua tuyến vận tải ở Biển Đen.
Hiện 84 tàu chở hàng nước ngoài đang mắc kẹt tại các cảng Ukraine kể từ khi chiến dịch giữa Nga và Ukraine bắt đầu.
Rất nhiều trong số đó là chuyên chở ngũ cốc.